Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng vừa tổ chức trao giải thưởng Vô Lăng Vàng lần thứ tư năm 2000.
Đây là cuộc thi thu hút đông đảo sự tham gia của các doanh nghiệp vận tải và các đội ngũ lái xe nói riêng.
Trong việc chấp hành pháp luật trật tự an toàn giao thông và phòng tránh tai nạn giao thông trên toàn quốc.
Sau 4 năm tổ chức và phát động, cuộc thi đã thu hút được nhiều các đơn vị kinh doanh vận tải.
Đội ngũ lái xe trên khắp cả nước.
Năm 2013, với sự tham gia của hơn 50 đơn vị và gần 300 lái xe, số lượng tăng nhanh qua từng năm.
Với sự tham gia của 500 đơn vị và 6 lái xe tham gia trong năm 2016.
Ban tổ chức đã bình chọn và trao giải cho 3 doanh nghiệp và 23 giải tập thể.
Hai giải thưởng cá nhân, 57 lái xe và 4 giải thưởng văn hóa giao thông cá nhân.
Cuộc thi nhằm phát động phong trào thi đua xây dựng, nâng cao ứng xử.
Ý thức của người lái xe trong văn hóa giao thông.
Giải thưởng Vô Lăng Vàng là giải thưởng đầu tiên.
Ghi nhận và tôn vinh những tấm gương sáng điển hình trong công tác vận hành vận tải.
Và góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông cho các lái xe, các doanh nghiệp vận tải.
Hợp tác xã vận tải có nhiều đóng góp trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông nói chung.
Và ý thức của đội ngũ lái xe nói riêng trong việc chấp hành luật trật tự an toàn giao thông.
Và phòng tránh tai nạn giao thông.